Chỉ trong 3 ngày rét đột ngột vừa qua, khi thời tiết từ ngưỡng 28 độ C giảm xuống có thời điểm 14 độ C, vùng núi cao là 10 độ C, đã có nhiều bệnh nhân phải nhập viện vì các bệnh lý về đường hô hấp. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện Phổi Trung ương.
Đây là đợt rét đầu tiên trong mùa đông năm nay mà nhiệt độ xuống thấp dưới ngưỡng 15 độ C.
Tại Bệnh viện Phổi Trung ương, không chỉ lượt bệnh nhân đến khám mà các ca bệnh phải nhập viện điều trị cũng tăng từ 20 đến 30%.
Ông Nguyễn Ngọc Thông có tiền sử bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Khi thời tiết vừa chuyển lạnh đột ngột, bệnh nhân ho nhiều tới mức khó thở, phải nhập viện điều trị kết hợp thở oxy và khí dung mới thuyên giảm.
Ngày thì nó cũng có ho, ho ít thôi, nhưng chủ yếu về ban đêm, bởi ban đêm là lạnh, lạnh hơn thì nó sẽ ho nhiều.
Đang ngủ mà say say mà nó lên cơn ho là giật mình là dậy là chỉ có ho, không nằm nổi được nữa.
Cũng như ông Thông, bệnh nhân Tô Văn Hoãn.
Vừa dứt đợt điều trị 10 ngày được ra viện thì chỉ sau khi thời tiết chuyển lạnh, ông đã phải nhập viện trở lại vì lên cơn ho không dứt.
Nó khó thở, nóng, lạnh, bắt đầu khó thở luôn, kéo cơn hen lên.
Thế là thôi, nhà điều trị luôn thuốc này, xong không chống được phải chạy vào đến bệnh viện bác sĩ điều trị.
Theo các bác sĩ tại Bệnh viện Phổi Trung ương cho biết, thời tiết thay đổi và môi trường là những nguyên nhân chính khiến cho các bệnh lý hô hấp tăng nhanh.
Khi thời tiết nóng lạnh đột ngột.
Cơ thể của bệnh nhân, đặc biệt là người cao tuổi và người có nền bệnh sẽ không đủ sức đề kháng để kịp thích ứng với nhiệt độ.
Đường thở dễ bị cảm nhiễm và dẫn đến các đợt kịch phát hơn so với các mùa khác. Thời tiết thay đổi thì ở cái cơ địa mà dễ cảm nhiễm những cái thay đổi thời tiết, cái đường thở nó dễ bị cảm, ví dụ người bệnh bị hen, người bệnh bị viêm phế quản mãn, giãn phế quản, như người bệnh bị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, thì những cái thời điểm đó là dễ dàng gây nên cái đợt.
Kịch phát và bắt buộc bệnh nhân nhập viện. Thứ hai, trong cái thời điểm giao mùa đó là khi thời tiết lạnh thì chính cái bản thân cái nó làm cho cái bảo vệ cái đường thở của người bệnh cũng bị yếu đi.
Cái điều kiện thuận lợi để cho những cái vi khuẩn phát triển và gây những cái bệnh lý ví dụ nhiễm trùng hô hấp, viêm phổi, viêm phế quản tăng lên.
Mùa đông năm nay được dự báo sẽ còn nhiều đợt rét đậm rét hại.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân cần giữ ấm cho cơ thể, không tắm muộn để nhiễm lạnh.
Cần theo dõi dự báo thời tiết, chuẩn bị sẵn sàng các loại thuốc đặc trị để phòng những cơn kịch phát có thể xảy ra.